Đất trũng ngập nước thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long, rộng khoảng 700.000 hecta.
Vùng đất này xưa kia đa phần bị phèn quá, trải dài qua ba tỉnh Long An, Tiền Giang và Đồng Tháp.
Và quyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp được xem là tâm điểm của vùng đất phèn chua, là rốn lũ của khu vực ngập nước này.
Tuy nhiên, từ sau năm 1975, cùng với cả khu vực, quyện Tháp 10 dần dần chinh phục và cải tạo thiên nhiên.
Cải tạo dùng đất phèn chua ngập nước thành dùng sản xuất lúa lớn của tỉnh Đồng Tháp.
Đồng thời tiến đến phát triển nhiều loại cây trồng thủy sản mang lại hiệu quả kinh tế cao, trong đó có cây sen.
Nhắc về dấu ấn của cây sen, nhiều lão nông của quyện Tháp 10 vẫn nhớ như in.
Bởi ngoài được nghe kể, từng sống trong những ngày chinh chiến, từng nằm đồng sen lội nước bưng biển.
Do đó mà hầu như từng người con của Tháp Mười đã nằm lòng câu chuyện ra đời của cây sen hồng đẹp đẽ xinh tươi, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn này.
Tôi xin nhắc lại cái chuyện mà dĩ vãng của cái đồng đất phèn của Đồng Tháp Mười lúc là trước kia.
Thì hồi trước kia đó là cái đồn này là cái đồn quan quá, là để chứa là giải phóng quân.
Bởi vì sen lúc đó thì nó có từ nhóm chứ nó không phải được rộng như bây giờ.
Cái sen hồi đó mà khi mà.
Người dân mà vô tới cái đùng này là bẻ đem về là không nổi.
Bởi vì khi vô hái sen rồi phải đạp những con cá, đó, rồi đạp rồi phải bắt.
Mà bắt mà đem về với cá với sen thì không thể nào quải được.
Rồi nó phải vậy thôi sao? Rùa rắn đâu.
Nhiều cụ lão nông ở đây cũng cho biết thêm.
Cây sen hồng lúc bấy giờ ở vùng Đồng Tháp Mười là cây sen rừng.
Chỉ để làm đẹp, làm cảnh ngắm chơi, giá trị kinh tế không lớn.
Nên từ những năm 1980, người dân nơi đây chỉ tập trung trồng lúa để phát triển nông nghiệp.
Mãi đến năm 1998, trong quá trình giao thương, mua bán, giao lưu văn hóa.
Thì khu vực này mới bắt đầu tiếp nhận giống sen hồng mới và phát triển cho đến ngày nay.
Sau khi năm 75 được thống nhất đất nước rồi.
Nó thì như vậy.
Là bà con mới có cái vấn đề, đặt vấn đề mà chia cơm xẻ áo với nhau để mà sống.
Thì thành thử ra nông dân mới khai thác để mở ra cái khu của Đồng Tháp Mười này.
Thì khi mà khai thác ra cái để làm ruộng rồi.
Thì như vậy người ta nghĩ rằng làm ruộng thì cái giá cả nó có còn là bấp bênh dữ lắm.
Thì như vậy là người là trồng lúa, người trồng sen.
Trở lại đang phục hồi.
Phục hồi là cái cây sen của hồi trước.
Nó thành thử ra riêng chỗ gia đình chú vô đây khai mở ra được một số đất.
Rồi là trồng sen.
Từ khi áp dụng trồng giống sen mới, không ngờ dùng đất phèn quá Tháp 10 lại thích ứng nhanh chóng.
Cây sen lúc bấy giờ phát triển tốt, sắc hồng tươi thắm.
Cho bông to, gương nhiều hạt, ít lép, tinh bột nhiều.
Cho năng suất vượt trội hơn những cây sen đang có ở Tháp 10.
Từ kết quả khả quan đó.
Người dân Tháp Mười sớm có những hợp đồng nước ngoài đầu tiên như Đài Loan, Hồng Kông và Singapore.
Với dấu hiệu đáng mừng đó, cây sen bắt đầu được người dân quan tâm.
Diện tích cây sen cũng tăng dần theo từng năm.
Hiện nay toàn quyện Tháp 10 có diện tích canh tác sen.
Giao động từ 150 đến 200 hectare.
Theo kinh nghiệm của nhiều nông dân trồng sen.
Mỗi hectare sen có thể cho năng suất khoảng 3 đến 4 tấn gương sen một vụ.
Với giá bình quân từ 20.000 đồng một ký.
Người nông dân có thể thu về 60 triệu đồng cho mỗi hectare sen.
Từ giá trị kinh tế mang lại cùng với niềm tin của mình.
Mùa sen mới năm nay, anh Đào Vũ Huy ở xã Hưng Thạnh.
Cũng vừa mạnh dạng chuyển đổi 4.000 m2 đất ruộng sang trồng sen.
Bước đầu anh Huy thấy rất khả quan.
Trước tôi trồng ruộng mà giờ tôi chuyển qua trồng sen rồi.
Thấy hiệu quả nó cũng đạt hơn lúa.
Hiện giờ là như được 4 tháng rồi.
4 tháng rồi trồng thu hoạch được khoảng 5 lứa sen.
Tuy mới canh tác nhưng anh Huy chịu khó học hỏi kinh nghiệm.
Siêng năng chăm sóc.
Nhờ đó ruộng sen của anh phát triển rất tốt.
Và đạt năng suất khá cao.
Hiện tại khoảng vài ngày anh thu hoạch gương sen một lần.
Mỗi lần anh thu hoạch hàng trăm kg gương sen.
Hiện giờ thì giá nó cũng hơi cao.
Giá sen giờ là 60.000 một ký, một công sen thôi.
Thì có thể là kiếm sáng 7-8 triệu được một công sen.
Ngoài anh Huy, hiện nay cũng còn khá nhiều người dân ở Tháp Mười.
Có niềm tin với cây sen nên đã mạnh dạng đầu tư.
Và trồng với diện tích lớn.
Điển hình tiếp theo là hộ gia đình anh Ngô Thanh Tuấn.
Ở xã Trường Xuân.
Trên ruộng sen của anh Tuấn.
Và trước đây anh Tuấn thì cũng đam mê cây lúa.
Nhưng thời gian gần đây thì anh đã thấy được cái lợi ích của cây sen.
Và trong thời điểm này thì anh đã chuyển 6 hecta lúa.
Để trồng sang cây sen.
Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng trao đổi với anh để tìm hiểu xem là.
Anh đã đến với cây sen như thế nào nhé.
Dạ, em xin được chào anh.
Dạ, anh suy nghĩ như thế nào mà mình có thể mạnh dạn.
Mình chuyển đổi cây trồng bằng hình thức là mình.
Đổi từ cây lúa để sang mình trồng sen.
Nói chung lúa thì thấy người ta canh tác nó tràn lan, nó nhiều quá.
Với lại đất mình đây là đất phèn.
Đó giờ trồng tràm, rồi xong rồi chuyển qua trồng lúa.
Năng suất nó không được cao.
Mới quyết định chuyển qua trồng cây sen.
Nó thích hợp.
Mình đã nghiên cứu cây sen nó đã đến mức độ nào mà mình có thể.
Gọi là mở rộng cái diện tích đến 6 hecta.
Chung cũng nghiên cứu thì cũng có học hỏi trên máy thôi chứ cũng chưa có được nhiều hơn.
Mê quá thì trồng đại thôi chứ.
Chỉ mong cho giá cả nó được ổn định như hoài.
Nếu phát triển tốt.
Thì sẽ mở rộng thêm nữa.
Là một người con của quê hương Tháp Mười.
Khi vừa đứng trước ngõ cụt.
Sự tuyệt vọng giữa cuộc đời.
Chị Hồ Thị Diễm Thúy ở thị trấn Mỹ An.
Đã tình cờ kết duyên bén tình cùng cây sen quê nhà.
Và cũng từ đó chị đã sớm đưa thương hiệu sữa sen Tháp 10 Đồng Tháp.
Trở thành một thức uống đặc sản độc đáo.
Góp phần làm đa dạng thêm sản phẩm từ sen.
Làm hồ được 25 năm đi phụ hồ á.
Thì cũng một dịp như thế này đi làm thì.
Ông thầu không trả tiền.
Ổng cứ hẹn hoài à.
Mà ông không trả, mình cứ vô đòi, đòi riết ông cũng không trả.
Có lần đó vô, ổng hẹn vô để lấy tiền mà ổng không trả nữa, cái mới tức quá khóc.
Khóc cái tình cờ ngồi bên cái bờ hồ á.
Cái trước mặt mình là sen mà mình cũng tự nhiên khóc không mà đâu có nhìn thấy trước mặt mình là sen.
Đến khi mà hết giận rồi thì nhìn trước mặt là sen.
Cho nên ý nghĩ nói ồ, quê hương Tháp Mười của mình rất là nhiều sen mà sao mình không nghĩ ra để mình nấu một cái món gì đó để làm từ sen.
Nên nghĩ ra là sẽ nấu hạt sữa sen.
Thì đó bắt đầu về nấu thử sữa hạt sen.
Chưa dừng lại ở đó, vừa mới đây chị đã tìm tòi, học hỏi và cho ra đời thêm hai sản phẩm mới từ hạt sen.
Đó là sen bột và sữa sen bột.
Theo chị, cây sen là một trong những hình ảnh đẹp.
Là ký ức tuổi thơ không bao giờ quên.
Và bây giờ cũng từ nguyên liệu hạt sen mà đã giúp cho gia đình chị thoát nghèo, vươn lên trở thành cơ sở sản xuất sản phẩm từ sen thành công.
Do đó với chị, công việc này không những là niềm vui, là lẽ sống của gia đình, mà đó còn là trách nhiệm với cộng đồng, với những người dân trồng sen và với quê hương sen hồng Đồng Tháp.
Thì thứ nhất là tôi muốn giới thiệu sen.
Của Tháp Mười đến với mọi người, đến với các tỉnh thành khác, nhất là các nước bạn thì cũng càng hay hơn.
Thứ hai nữa là mình sẽ giúp gia đình thoát khỏi nghèo.
Thứ ba nữa là giúp cho người nông dân mình trồng sen thì nó có chỗ để tiêu thụ.
Rồi cho chị em phụ nữ ở gần nhà đó có công ăn chuyện làm, giải quyết cho mấy chị em phụ nữ nhàn rỗi.
Đó là ước nguyện của tôi.
Có thể nói cây sen là một loại cây mà hầu như không bỏ bất cứ một bộ phận nào.
Từ bông, lá, gương, ngó đến tận những củ sen xù xì bị dùi sâu trong lớp bùn đen xám xịt.
Bởi tất cả các bộ phận của cây sen đều chứa một trong các dưỡng chất, vitamin, chất xơ, chất béo, đường, kali, magie.
Rất tốt cho sức khỏe và cả làm đẹp.
Cho đời, làm đẹp cho con người.
Với sự đa dạng về tính năng, theo đó người dân Đồng Tháp nói chung, người dân huyện Tháp Mười nói riêng.
Đang từng ngày tạo dựng nên những thương hiệu, sản phẩm sen giang danh được nhiều khách hàng ưa chuộng như sen lụa Tháp Mười.
Trà lá sen, trà tim sen, sen sấy, sữa sen hay bột sen, vân vân.
Thì sen Đồng Tháp mình ở đây thì cũng chất lượng lắm, người ta ăn thì người ta nói cũng bùi. Sen của mình thì cũng chất lượng đó, người ta cũng nên người ta lấy hoài, thì mình cũng có mối mình làm hoài, mình giao cũng đều đều hoài. Tôi mua sen về á là.
Tiếp theo về cây sen ở Tháp Mười phải kể đến, đó là cách làm du lịch trên cánh đồng sen.
Người dân ở đây làm du lịch theo tinh thần tập thể, gắn bó cộng đồng.
Nếu trước kia người dân trồng sen theo mùa, theo thời vụ, thì giờ đây với nhiều năm kinh nghiệm và kỹ thuật làm mới.
Người dân Tháp Mười đã biết phân lô, luân canh cây sen, từ đó giúp cho khu du lịch Đồng Sen Tháp Mười trổ bông gần như quanh năm.
Bởi nếu cơ sở này hết vụ sen.
Thì còn rất nhiều cánh đồng sen của các cơ sở khác đang vào vụ sen mới. Tha hồ du khách chiêm ngưỡng và thưởng lãm. Mà cái sen sen của Tháp Mười á, vừa là làm kinh tế, rồi vừa là làm du lịch. Còn nói về kinh tế á, mà so với cây lúa, rồi so với cây sen làm kinh tế, thì hai cái khâu này nó không lợi bằng cái khâu làm homestay du lịch.
Vào khu du lịch Đồng Sen Tháp Mười, du khách không những được đắm mình trong những cảnh thôn quê thanh bình, được ngắm sen, bơi xuồng, vui đùa thỏa thích cùng cánh đồng sen bạt ngàn.
Mà tại đây du khách còn được thưởng thức trên 10 món ăn thức uống từ sen như gà nướng lá sen, cá lóc nướng trui gói lá sen, cơm sen, chè sen, sữa sen, sen sấy muối ớt, vân vân.
Và sắp tới đây, khu du lịch Đồng Sen sẽ được đầu tư mở rộng với quy mô 150 hectare, gồm 40 hộ dân làm du lịch, được phân thành 5 khu vực chuyên biệt.
Trong đó có khu trồng sen kết hợp du lịch homestay nghỉ dưỡng. Tất cả hứa hẹn sẽ là một nơi làm lưu luyến đến nao lòng cho những ai đặt chân đến vùng đất sen hồng này.